Dưới sự phân công của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển điều hành phiên họp.
Quốc hội đã biểu quyết thông qua nghị quyết về dự toán ngân sách nhà nước năm 2018 với đa số các đại biểu tán thành.
Tại phiên họp, sau khi nghe Ủy ban Tài chính Ngân sách Nhà nước và Phó Tổng thư ký Quốc hội trình bày báo cáo giải trình.
Và dự thảo nghị quyết về dự toán ngân sách nhà nước năm hai nghìn hai mươi.
Quốc hội đã biểu quyết thông qua nghị quyết này với 86,56% các đại biểu tán thành.
Theo đó, dự toán ngân sách nhà nước năm 2018 cụ thể như sau.
Tổng số thu ngân sách nhà nước là 1.319.200 tỷ đồng.
Tổng số chi ngân sách nhà nước là 1.523.200 tỷ đồng.
Mức bội chi ngân sách nhà nước là 204 tỷ đồng, tương đương 3,7 tổng sản phẩm trong nước.
gồm bộ chi ngân sách trung ương là một trăm chín mươi năm
195 tỷ đồng, tương đương 3,54% GDP.
Bội chi ngân sách địa phương là 9 tỷ đồng, tương đương 0,16 GDP.
Tổng mức vay của ngân sách nhà nước bao gồm vay để bù đắp bội chi.
Và vay để trả nợ gốc của ngân sách nhà nước là 363.284 tỷ đồng.
Quốc hội giao Chính phủ thực hiện một số biện pháp điều hành nhiệm vụ tài chính ngân sách năm 2019.
Điều hành thận trọng chính sách tài khóa, phối hợp chặt chẽ với chính sách tiền tệ.
Nhằm hỗ trợ phát triển sản xuất, kinh doanh.
Tiếp tục ổn định kinh tế vĩ mô, kiểm soát lạm phát, thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Siết chặt kỷ luật tài chính, ngân sách, chấp hành dự toán ngân sách nhà nước đúng quy định của pháp luật.
Đẩy mạnh thanh tra, kiểm tra và công khai minh bạch việc sử dụng ngân sách nhà nước.